hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hình ảnh video clip có nội dung tuyên truyền những luận điệu chiến tranh tâm lý xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, xúc phạm Đảng Cộng sản Việt Nam và lãnh đạo. Ngoài ra, để hưởng ứng lời kêu gọi.
Các tổ chức phản động lưu vong, khoảng 11 giờ ngày 29 tháng 4 năm 2017, Phước đã làm ra 3 lá cờ vàng ba sọc đỏ, cờ của chế độ Việt Nam Cộng Hòa, rồi dán một lá lên tường nhà, hai lá cờ còn lại mang đến khu vực khóm Đông An 6, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, gần nhà của Phước để dán.
Khoảng 9 giờ ngày 30 tháng 4 năm 2017, người dân phát hiện đến cơ quan công an trình báo.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Long Xuyên đã tiến hành thu giữ các tài liệu và vật chứng liên quan.
Ngày mười tháng mười hai năm 2018, Phước đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đầu thú.
Ngày 19 tháng 4 năm 2019, Phước bị khởi tố điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long vừa tiến hành thực nghiệm điều tra để làm rõ hành vi giết người của bị can Cao Văn Nam, tên thường gọi là Nam Gà Tre, 26 tuổi, trú tại xã Chánh Hội, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Vào khoảng 19 h ngày 27 tháng 9, Nam điều khiển xe máy đến quán cà phê.
Karaoke tại xã An Phước, huyện Mang Thít để gặp bạn.
Tại đây, Nam đã xảy ra va chạm với anh Lê Thanh Cầu, 31 tuổi, trú cùng địa phương.
Do bị Cầu dùng tay đánh vào người và chửi mình cho nên Nam đã lấy cây dao để sẵn trên xe dùng để đi làm hàng ngày, quay lại chém trúng vào cổ của anh Cầu khiến anh Cầu tử vong.
Sau đó do choáng mất máu cấp.
Cho đến dạng sáng ngày 28 tháng 9, Nam đã đến cơ quan công an đầu thú.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa bắt giữ một đối tượng từ Hà Nội vào Đắk Lắk để gây án giết người cướp tài sản sau 25 năm lẩn trốn.
Đó là Phùng Khắc Phú, chú tại huyện Ba Vì, tỉnh Hà Tây, nay là thành phố Hà Nội.
Vào đầu năm 1994, Phú vào thị xã Buôn Ma Thuột, nay là thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để làm ăn.
Tuy nhiên, việc buôn bán không thuận lợi nên Phú bị nợ nần nhiều và đã đi cướp tài sản.
Cho đến chiều ngày 5 tháng 5 năm 1994, Phú ra chợ mua một chiếc búa đinh chuẩn bị làm hung khí để gây án.
Sau đó đối tượng đón xe ôm của một người thường xuyên chở mình.
Trên đường đi, lợi dụng lúc trời tối, Phú đã lấy búa đinh đánh nhiều nhát vào vùng đầu, khiến người lái xe ôm ngã xuống đường nằm bất động.
Sau đó Phú kéo nạn nhân giấu trong vườn cao su rồi cướp chiếc xe máy đi về.
Đến sáng hôm sau, nạn nhân được người đi đường phát hiện và đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Sau khi cướp được chiếc xe máy, Phú đã gửi lên xe khách rồi trốn ra huyện Ba Vì và tiếp tục trốn vào huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang sinh sống cho đến ngày bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa đã thực hiện lệnh tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Thanh.
Sinh năm 1986, trú tại thôn Chùa, xã Lương Phong, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 9 tháng 10, anh Hoàng Trung Kiên trú tại thôn Trung Thành.
Huyện Hiệp Hòa đã bị kẻ gian đột nhập vào cửa hàng kinh doanh điện thoại của gia đình và lấy đi 91 chiếc điện thoại di động các loại với tổng giá trị tài sản hơn 400 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa đã xác lập chuyên án, nhanh chóng làm rõ và thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Thanh.